Quyết tâm chính trị của toàn ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam trong mọi giai đoạn là luôn ưu tiên đặt công tác đảm bảo quyền lợi của người tham gia thụ hưởng chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế làm trung tâm.
Nhờ đó, quyền lợi an sinh của người tham gia thụ hưởng luôn đảm bảo kịp thời, đúng quy định, góp phần củng cố tạo niềm tin vững chắc cho mọi tầng lớp nhân dân vào các chính sách an sinh xã hội của Đảng và Nhà nước.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam chỉ quản lý khoảng 2,2 triệu người.
Lao động thì đến nay, số người tham gia bảo hiểm xã hội đã khoảng 18,26 triệu người, đạt 39,25% lực lượng lao động trong độ tuổi. Bảo hiểm thất nghiệp khoảng 14,7 triệu người, đạt gần 31,6% lực lượng lao động trong độ tuổi. Bảo hiểm y tế hơn 93,3 triệu người, đạt tỷ lệ bao phủ khoảng 93,35% dân số, tiệm cận mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân.
Các quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm y tế đã trở thành một trong những quỹ tài chính công lớn nhất đất nước.
Đây là tiền đề hết sức quan trọng trong việc thực hiện lộ trình bảo hiểm y tế toàn dân và tiến tới bảo hiểm xã hội cho mọi người lao động theo mục tiêu đã đề ra.
Tuy nhiên, trong tổ chức thực hiện chính sách bảo hiểm y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng gặp phải không ít khó khăn như đảm bảo quyền lợi người tham gia bảo hiểm y tế được tiếp cận đầy đủ thuốc, vật tư y tế, dịch vụ kỹ thuật chất lượng, hiệu quả, an toàn, phù hợp với khả năng chi trả của quỹ bảo hiểm y tế, thực hiện quản lý hiệu quả nguồn quỹ bảo hiểm y tế trong chi tiêu thuốc, vật tư y tế, dịch vụ kỹ thuật y tế, đổi mới phương thức thanh toán chi phí khám chữa bệnh giữa cơ quan bảo hiểm xã hội và cơ sở.
Y tế, các giải pháp chống lạm dụng quỹ bảo hiểm y tế. Tiếp tục hưởng ứng chương trình tặng sổ bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế cho người có hoàn cảnh khó khăn.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thăm và tặng 10 suất quà cho bệnh nhân nghèo đang điều trị tại Bệnh viện Quân y 175, quận Gò Vấp, Thành phố Hồ Chí Minh.
Trao 30 sổ bảo hiểm xã hội, 200 thẻ bảo hiểm y tế tới đại diện Hội Liên hiệp Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh để tặng những người có hoàn cảnh khó khăn.
Bên cạnh đó, đoàn công tác cùng các đại biểu, nhà tài trợ đã trao tặng trực tiếp 10 sổ bảo hiểm xã hội, 30 thẻ bảo hiểm y tế và 40 phần quà cho người dân trên địa bàn.
Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã trao tặng 50 thẻ bảo hiểm y tế và 50 phần quà cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Chuyển giao 200 thẻ bảo hiểm y tế tới đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Vũng Tàu để tiếp tục trao tặng đến người dân có hoàn cảnh khó khăn của địa phương.
Chương trình tặng sổ bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế cho người có hoàn cảnh khó khăn tiếp tục được Bảo hiểm xã hội Việt Nam phát động.
Chỉ trong một thời gian ngắn, đến nay, ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã nhận được trên 8.000 sổ bảo hiểm xã hội, gần 122.000 thẻ bảo hiểm y tế.
Tương ứng với tổng số tiền là 26,7 tỷ đồng từ nguồn ủng hộ của các tổ chức doanh nghiệp, nhà hảo tâm trên toàn quốc và công chức viên chức người lao động trong toàn ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để trao tặng tới những người có hoàn cảnh khó khăn trên cả nước.
Sổ bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế được trao tặng không chỉ chia sẻ về vật chất mà còn là sự động viên về tinh thần.
Giúp những người có hoàn cảnh khó khăn được chăm sóc, khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, có cơ hội được tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện để được hưởng lương hưu và chăm sóc sức khỏe khi tuổi già.
Hiệp định hợp tác song phương về bảo hiểm xã hội giữa chính phủ hai nước Việt Nam Hàn Quốc được ký kết.
Chính thức có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Đã mang lại nhiều quyền lợi cho người lao động.
Việc ký kết hiệp định này nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho sự di chuyển của người lao động cũng như để bảo vệ quyền lợi về bảo hiểm xã hội cho người lao động của hai nước.
Đây là hiệp định song phương đầu tiên của hai quốc gia trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội.
Và cũng là hiệp định song phương đầu tiên về bảo hiểm xã hội của Việt Nam với một quốc gia khác.
Theo nội dung thỏa thuận.
Hai bên thống nhất lao động phái cử không tham gia bảo hiểm xã hội của bên ký kết kia trong khoảng thời gian được ghi tại chứng nhận đối tượng bảo hiểm xã hội.
Việc miễn trừ bảo hiểm xã hội sẽ được chấp thuận khi người sử dụng lao động và người lao động nộp một bản gốc chứng nhận đối tượng bảo hiểm xã hội được cấp bởi cơ quan thực hiện hai bên.
Hai bên cũng thống nhất nếu lao động phái cử về nước do được điều động hoặc kết thúc hợp đồng lao động và phái cử lần nữa.
Thì việc phái cử này được coi là phái cử mới.
Và giai đoạn miễn trừ sẽ được tính lại.
Hiệp định hợp tác song phương về bảo hiểm xã hội và thỏa thuận hành chính cùng có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho lao động hai nước khi di chuyển đến làm việc trên lãnh thổ của mỗi bên.
Bảo vệ quyền lợi về bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Bên cạnh việc quy định về tránh đóng song trùng bảo hiểm xã hội.
Người lao động hai nước sẽ được tính gộp cộng thời gian tham gia bảo hiểm xã hội ở cả Việt Nam và Hàn Quốc.
Để làm cơ sở tính hưởng chế độ hưu trí.
Hiệp định và thỏa thuận hành chính khi được triển khai sẽ đáp ứng được kỳ vọng.
Và sự mong đợi của đông đảo các doanh nghiệp và người lao động của cả hai quốc gia.